Sáng nay ngày 6 tháng 11, kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 bắt đầu phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp này, Quốc hội không tiến hành lựa chọn nhóm vấn đề và tập trung chất vấn bốn thành viên chính phủ như thường lệ.
Thay vào đó là chất vấn và trả lời chất vấn việc thực hiện các nghị quyết về giám sát chuyên đề.
Và các nghị quyết chất vấn của Quốc hội từ đầu nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết chất vấn khóa 13.
Phát biểu khai mạc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh. Theo quy định của luật giám sát
Đây là lần thứ hai trong nhiệm kỳ Quốc hội tiến hành xem xét việc thực hiện các nghị quyết chất vấn của Quốc hội.
Theo quy định của luật giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá các báo cáo cho thấy nhiều kết quả tích cực.
Thể hiện tinh thần nghiêm túc và quyết tâm cao của các thành viên chính phủ, trưởng ngành.
Trong triển khai thực hiện yêu cầu của Quốc hội, dù đối diện nhiều khó khăn, thách thức.
Nhất là đại dịch Covid-19 và thiên tai.
Kết quả đó là đáng ghi nhận và tạo niềm tin trong nhân dân và xã hội.
Đây là phiên cuối cùng của hoạt động chất vấn trong nhiệm kỳ nhằm đánh giá toàn diện.
Việc triển khai yêu cầu của Quốc hội nêu trong các nghị quyết từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu phát huy tinh thần chủ động, sâu sát.
Làm rõ vấn đề tồn tại, nhiệm vụ chưa hoàn thành, làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm.
Và đề ra giải pháp để xây dựng nghị quyết chuyển giao cho Quốc hội khóa sau theo dõi, giám sát.
Ngay sau đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí trình bày các báo cáo việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về giám sát chuyên đề và chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến thẩm tra.
Của Hội đồng dân tộc, các ủy ban về những nội dung trên.
Tiếp tục thông tin về phiên chất vấn và trả lời chất vấn kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Ngay từ những chất vấn đầu tiên, các đại biểu đã đề cập đến nhiều vấn đề được cử tri cả nước quan tâm.
Là người đầu tiên chất vấn, đại biểu Nguyễn Tạo chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng về việc xây dựng nhà ở cho người thu nhập thấp.
Phân khúc nhà ở xã hội đang vắng bóng dần trên thị trường nhà ở tại các đô thị trong những năm gần đây, giai đoạn 2010-2020. Trong khi đối tượng thu nhập thấp thì không thể tiếp cận được thị trường phân khúc nhà ở thương mại và ngày càng khó khăn hơn.
Rà soát, bổ sung, hoàn chỉnh các loại quy hoạch, nhất là cái quy hoạch 1/500 ở các đô thị để tạo điều kiện phê duyệt các cái dự án, cấp phép các cái dự án nhà ở xã hội.
Và chúng tôi cũng đang báo cáo với chính phủ để ra một cái chính sách là hỗ trợ.
Các cái nhà ở giá thấp có cái diện tích nhỏ hơn 70 mét vuông và cái giá bán khoảng độ từ 15 triệu mét vuông trên một 15 triệu đồng trên một mét vuông.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, đại biểu Nguyễn Lân Hiếu quan tâm đến kinh phí cho chương trình đổi mới giáo dục.
Khi Bộ Tham mưu Chính phủ khai toán kinh phí cho chương trình đổi mới giáo dục Quốc hội khóa 13 là 462 tỷ đồng.
Vậy hiện nay trong thực tế chúng ta.
Đã đầu tư chi trả bao nhiêu tiền từ ngân sách quốc gia và vay từ World Bank.
Bộ Giáo dục Đào tạo trả lại cái 16,5 triệu đô xây dựng cái bộ sách giáo khoa và cũng để trong cái tài khoản của World Bank.
Bộ Giáo dục Đào tạo chưa sử dụng cái vấn đề này.
Thứ hai, số tiền còn lại thì xây dựng chương trình.
Bộ đã triển khai xây dựng chương trình và các hoạt động phát triển chương trình tổng thể và môn học.
Cho đến tháng 12 năm nay thì cố gắng phấn đấu là tiêu được 12 triệu.
Như vậy là cũng hơn 200 tỷ.
Và còn lại cái số tiền mà sau khi rà soát đợt vừa rồi.
Chúng tôi rà soát tất cả những cái chi phí mà không thiết thực.
Liên quan đến tập huấn tăng cường mà nó không hiệu quả.
Đặc biệt cái một phút vừa rồi thì chúng tôi xin trả lại Chính phủ.
Và tổng cái số tiền chúng tôi trả lại là 29,7 triệu đô la.
Đại biểu Nguyễn Văn Hiển cho rằng tỷ lệ che phủ rừng ở nước ta thấp hơn so với các nước láng giềng.
Liệu có phải do năng lực quản lý bảo vệ rừng của nước ta kém hơn?
Qua Google Maps có thể thấy rằng.
Rõ chất lượng rừng ở nhiều nơi nước ta rất thấp so với các nước có chung đường biên giới.
Nhất là Lào và Campuchia.
Phải chăng năng lực bảo vệ rừng của chúng ta không tốt bằng các nước trên?
Xin Bộ trưởng giải thích rõ hiện tượng này.
Ý thứ nhất chúng tôi xin khẳng định là.
Việc theo dõi trên bản đồ Google của đại biểu là hoàn toàn chính xác.
Chúng ta tới đây là cái trách nhiệm của tất cả hệ thống chính trị và toàn dân thì có.
Với hai loại rừng đều phải có trách nhiệm.
Chúng ta cũng phải trên các cái khu vực trọng yếu.
Lâm Đồng, Tây Bắc.
Thì ngoài cái dự án chung của rừng ra.
Thì phải có những cái chương trình riêng để tập trung phục hồi nhanh cái khu vực này.
Bộ trưởng đang nói về giải pháp và xử lý.
Nhưng câu hỏi của đại biểu Hiển là nguyên nhân nào?
Mà cái độ che phủ rừng của chúng ta thấp.
Hơn, chất lượng rừng của chúng ta kém hơn.
Đương nhiên cũng có cái trách nhiệm về công tác quản lý nhà nước.
Thì chúng ta phải tăng cường.
Thì chúng tôi mới báo cáo các nhóm giải pháp.
Để nếu như thuộc cái nguyên nhân về quản lý.
Thì chúng ta tất cả các cấp phải tập trung như vậy.
Còn cái nguyên nhân về rừng chúng ta mới có 30 năm.
Thì phải bằng cơ chế chính sách để làm sao hỗ trợ người dân.
Người dân tăng cường cái công tác chăm lo bảo quản.
Các vấn đề liên quan đến triển khai công nghệ 5G.
Biện pháp căn cơ để phòng chống dịch covid mười chín.
Những vấn đề liên quan đến tinh giản biên chế.
Cũng được các đại biểu chất vấn các bộ trưởng trưởng ngành.
Chiều nay, Quốc hội tiếp tục tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.